Báo hiệu một năm mới sắp bắt đầu, cũng là lúc người lao động càng thêm phấn khởi tin tưởng.
Bởi trong một năm qua, các cấp công đoàn đã dành nhiều sự quan tâm thiết thực.
Nhằm bảo đảm đời sống cho công nhân viên chức lao động.
Nhất là công tác hỗ trợ xây mới và sửa nhà cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Mùa xuân này, tại những ngôi nhà còn thơm mùi sơn mới được xây lên.
Từ sự chung tay của cả xã hội cũng như cán bộ các cấp công đoàn.
Người lao động đang hối hả hoàn thành công việc cuối năm và chuẩn bị sắm sửa trang hoàng nhà cửa.
Để đón Tết sum vầy bên gia đình.
Trong chương trình Lao động và Xã hội tuần này của truyền hình nhân dân.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng chia sẻ niềm vui.
Với những người lao động có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Bắc Giang.
Trong những năm qua, được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Nhiều chủ trương, chính sách nhằm chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích cho người lao động.
Đã ra đời và được các cấp công đoàn triển khai rộng khắp trong cả nước.
Đời sống công nhân viên chức lao động nhờ đó mà đã ổn định.
Góp phần vào thực hiện mục tiêu của chiến lược phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn một bộ phận không nhỏ công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Chưa ổn định được cuộc sống.
Để yên tâm làm việc. Nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của người lao động.
Trong 10 năm qua, chương trình Mái ấm công đoàn được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phát động rộng khắp trong cả nước đã mang lại sức lan tỏa rất lớn.
Tạo sự phấn khởi và ngày một tin tưởng của người lao động vào tổ chức công đoàn.
Cũng như số lượng người lao động tham gia vào tổ chức công đoàn ngày một nhiều hơn.
Tỉnh Bắc Giang có khoảng 7.000 doanh nghiệp.
Tuy nhiên, số doanh nghiệp hoạt động chính thức chỉ khoảng hơn 4.000.
Chủ yếu là doanh nghiệp nhỏ và rất nhỏ.
Với số lượng trên 200.000 công nhân.
Trong đó hầu hết đều là công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Rất cần sự giúp đỡ của các cấp công đoàn cũng như chung tay của cả xã hội.
Những năm qua, Liên đoàn Lao động tỉnh luôn nỗ lực đổi mới phương thức hoạt động.
Để mang đến cho người lao động những quyền lợi thiết thực nhất.
Dịp cuối năm cũng là lúc mọi người đang hối hả chuẩn bị sắm sửa đón Tết.
Với mong muốn người lao động sẽ được đón một cái Tết đủ đầy và đầm ấm.
Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Giang đã nỗ lực chăm lo đời sống.
Cho công nhân lao động, trong đó đặc biệt chú trọng những công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn. Thì so với các năm trước thì Liên đoàn tỉnh đã có những cái.
Cụ thể là ví dụ năm 2017, 2018 thì chúng tôi ở cấp tỉnh tặng quà cho khoảng độ hơn 1.000, khoảng độ 1.100 công nhân lao động trong các doanh nghiệp. Nhưng năm nay thì chúng tôi sẽ tặng quà cho khoảng độ 2.300, đã có kế hoạch phân bổ quà Tết cho 2.300 công nhân lao động.
Và cái mức để hỗ trợ công nhân thì cũng tăng từ 300.000 lên 500.000 đồng.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cái quà Tết của chúng tôi thì cũng khích lệ cái việc.
Mà chúng tôi sẽ tổ chức trao trực tiếp tại các cái công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở.
Và công đoàn cơ sở doanh nghiệp mà tổ chức Tết Sum Vầy.
Hay là tổ chức Tết tất niên cho công nhân lao động.
Từ cái hoạt động này thì nó sẽ khích lệ cái việc chăm lo cho người lao động của chủ doanh nghiệp.
Cũng như là của các cái công đoàn ở cơ sở và cấp trên cơ sở.
Theo khảo sát cho thấy, rất nhiều công nhân lao động hiện còn đang ở trong những căn phòng trọ chật hẹp.
Hoặc những ngôi nhà rột nát, thậm chí có người còn không có nhà để ở.
Chính những điều này đã thổi thúc các cán bộ công đoàn trăn trở.
Tìm ra hướng hỗ trợ giúp đỡ cho người lao động.
Thì là một cái sự đột phá là chúng tôi đã tặng cho các gia đình, hỗ trợ các gia đình xây mới.
Đặc biệt là chủ yếu là xây mới và một số gia đình thì sửa chữa.
Thì được 34 căn nhà với giá trị là 960 triệu đồng.
Nâng cái tổng số mà nhà trong 10 năm qua thì là 194 căn nhà.
Và tổng trị giá là trên bốn.
Thế và cũng chuẩn bị cho cái dịp Tết này.
Thì cũng để tạo cái không khí vui xuân cho những gia đình mà có khó khăn và nhờ.
Thì chúng tôi đang đi khảo sát.
và cũng trong dịp tết chúng tôi sẽ tặng cho hỗ trợ cho hai mươi hộ gia đình công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn để sửa chữa và xây dựng nhà mới

Trên con đường quen thuộc về.
Nhà trong những ngày giáp Tết, cái rét ngọt kèm theo mưa đã khiến cho thời tiết trở nên lạnh hơn.
nhưng trong những ngày sắp tết cái rét ngọt kèm theo mưa đã khiến cho thời tiết trở nên lạnh hơn
Lại thấy ấm lòng và phấn khởi hơn ngày thường.
Bởi trên tay chị có túi quà của công đoàn tỉnh tặng những công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Nhân dịp sắp bước sang năm mới.
tuy nhiên có lẽ niềm vui lớn nhất trong lòng chị quế đó là niềm mơ ước
Có lẽ niềm vui lớn nhất trong lòng chị Quế đó là niềm mơ ước.
Nguyện vọng bấy lâu nay của chị đã thành.

Ngôi nhà ấm cúng của gia đình được xây dựng lại khang trang, sạch sẽ.
Để đón năm mới trong sự phấn khởi, hân hoan của cả gia đình.

Cách đây mấy tháng, khi mưa bão kéo dài nhiều ngày, phần đất phía sau ngôi nhà bị sạt lở, đã khiến căn nhà ngói ba gian của gia đình bị sập đổ hoàn toàn.
Lúc đó, gia đình rất khó khăn, nguồn thu nhập chính để chi tiêu sinh hoạt chủ yếu dựa vào đồng lương ít ỏi của chị, trong khi mức chi phí để xây dựng lại căn nhà rất lớn.
Chị Quế không đủ khả năng thực hiện.
Công đoàn Liên đoàn Lao động tỉnh đã về thăm và hỗ trợ bằng tiền mặt là 30 triệu. Công đoàn công ty cũng có hỗ trợ là 5 triệu cho gia đình để gia đình thêm vào để xây lại ngôi nhà mới.
Bên cạnh đó tôi cũng vay anh em nội ngoại hai bên với lại bạn bè.
Chính nhờ vào sự giúp đỡ, động viên kịp thời của công đoàn tỉnh và công ty mà chị Quế đã yên tâm phấn đấu, hoàn thành hiệu quả công việc cuối năm.
Với trách nhiệm của một người lao động, đóng góp sức lực trí tuệ cho công ty, doanh nghiệp nơi mình làm việc.
Tết này sẽ là một cái Tết đầm ấm và sum vầy của gia đình chị.
Mùa xuân không chỉ về trên những mái ấm công đoàn mà còn là mùa xuân của đất trời tươi mới, mùa xuân của lòng người đang rộn rã.
Bởi trong năm qua.
Nhờ các cấp công đoàn mà người lao động đã hoàn thành được ước nguyện của mình.
Khi những dòng người hối hả trên phố đang tất bật chuẩn bị đón Tết cổ truyền, chị Nguyễn Thị Hiệp cũng hòa chung niềm vui ấy.
Hôm nay là ngày nghỉ, được báo trước sẽ có cán bộ công đoàn tỉnh cùng công ty đến thăm và tặng quà cho gia đình.
Chị Hiệp rất xúc động, thấy mình có thêm động lực để phấn đấu nhiều hơn nữa trong công việc.
Song có lẽ điều khiến chị Hiệp thấy xúc động nhất đó chính là Tết năm nay chị.
Đón Tết trong căn nhà mới vững chãi, còn thơm mùi sơn, ấm áp tình nghĩa của các cấp công đoàn.
Là mẹ đơn thân, nhưng chị Hiệp chưa bao giờ thôi nỗ lực phấn đấu để cuộc sống được ổn định hơn.
Mỗi khi nhớ lại quãng thời gian trước, hai mẹ con phải ở nhờ trong khu tập thể của cơ quan.
được xây dựng từ những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Cuộc sống sinh hoạt rất bất tiện.

Tổ chức công đoàn. Để xứng đáng với sự tin tưởng của người lao động dành cho công đoàn, những năm gần đây, các cấp công đoàn đã ngày càng đổi mới phương thức hoạt động, đề ra nhiều chính sách nhằm mang lại nhiều quyền lợi thiết thực cho người lao động, nhất là đã tham gia tích cực vào việc an cư cho người lao động, để người lao động có động lực làm việc.